Đây là những hình ảnh chúng tôi ghi lại được trên đường vào một cơ sở sản xuất bim bim tại Dương Liễu, Hoài Đức, Hà Nội.
Những nguyên liệu đầy màu sắc được phơi rải rác ngay bên lề đường đầy khói bụi lại là món ăn vặt bắt mắt chỉ sau vài khâu chế biến đơn giản.
Tại xưởng sản xuất này, bim bim thành phẩm là sự kết hợp của rất nhiều loại phụ gia.
Và chỉ sau những khâu đóng gói đơn giản, các sản phẩm thu hút đầy ruồi nhặng tại xưởng sản xuất lại trở thành mặt hàng hút khách, được rất nhiều đại lý quà vặt săn đón.